Vào rạng sáng nay, nhiều người lưu thông qua cầu Rạch Miễu đã chứng kiến các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Tiền Giang.
Bao vây trấn áp hàng chục đối tượng đi trên 6 xe du lịch.
Vụ việc xảy ra vào lúc 1 giờ 20 phút trên cầu Rạch Miễu, đoạn qua phường 6 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Thấy lực lượng công an, nhiều người trên 6 xe ô tô đã bỏ xe chạy.
Nhưng đã bị lực lượng làm nhiệm vụ cùng dân phòng vây bắt tại chỗ.
Tại hiện trường, công an tỉnh Tiền Giang đã tạm giữ hơn 30 đối tượng đi trên 5 xe du lịch 4 chỗ và một xe 7 chỗ.
Qua khám xét 6 xe du lịch, công an tỉnh Tiền Giang đã thu giữ 4 khẩu súng, áo chống đạn, dao bấm, bình xịt hơi cay.
Bước đầu nhóm này khai nhận vừa đến một huyện ở Tiền Giang để giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường về Bến Tre thì bị vây bắt.
Công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa vừa cho biết trên địa bàn đã xảy ra vụ nổ súng làm 3 người bị thương.
Tối ngày 28 tháng 7.
Thông tin ban đầu vào khoảng 22 h ngày 28 tháng 7, vụ nổ súng xảy ra tại nhà dân ở khu phố 7.
Khi nhiều người đang ngồi nói chuyện trong nhà thì một nam thanh niên đi xe máy tới rút súng bắn nhiều nhát khiến hai nạn nhân bị trúng đạn.
Phát hiện vụ việc, người dân ở gần đó đã lao ra vây bắt.
Nghi phạm cầm dao chém trả khiến một người dân bị thương.
Đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó, chuyển giao cho công an phường Ninh Hiệp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ninh Hòa xác định nghi phạm là Phan Thành Dũng, chú ở tổ dân.
Phố 6, phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Tám năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt hai bị cáo Trần Kim Tuyết và Hồ Xuân Tính về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 3 năm 2022 đến ngày 29 tháng 6 năm 2022.
Tuyết mua ma túy 7 lần với hơn 120 viên nén và hơn 50 bịch ma.
Túy tổng hợp các loại. Tuyết đã trực tiếp bán ma túy cho Tính hai lần.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt Trần Kim Tuyết 16 năm tù và Hồ Xuân Tính 12 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bùi Duy Khánh là đối tượng đã tạt acid làm vợ bị thương ở vùng mặt và hai mắt.
Đối tượng đã bị công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa tạm giữ về hành vi cố ý gây thương tích.
Do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Mặc dù đã nhiều lần được công an xã Thành Mỹ và các cơ quan chức năng mời lên để giải quyết và tiến hành giải hòa.
Nhưng mâu thuẫn giữa Khánh và vợ vẫn không được giải quyết.
Vào khoảng 19 h ngày 26 tháng 7, trong lúc vợ đang lên công an xã.
Thì Khánh đã lấy một lọ acid tạt vào mặt vợ, làm nạn nhân bị thương ở vùng mặt và hai mắt.
Ngay sau đó Khánh đã bị công an xã bắt giữ.
Thông tin từ bệnh viện, người vợ bị tổn thương nặng ở vùng mặt, cổ và hai mắt, có khả năng mù vĩnh viễn. Đêm.
Rạng sáng ngày 29 tháng 7, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã kết hợp cùng các đơn vị thuộc Công an tỉnh Cà Mau.
Tiến hành kiểm tra và bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực phường 5 thành phố Cà Mau.
Nguyễn Huy Hoàng chú thành phố Cà Mau bị bắt quả tang cùng tang vật là 12 gói ni lông.
Bên trong có chứa chất bột màu trắng, trọng lượng khoảng 350 g, nghi vấn là ma túy.
Tiến hành đấu tranh khai thác, Nguyễn Huy Hoàng khai nhận số tăng vật trên là ma túy loại heroin.
Được Hoàng vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về Cà Mau, đang trên đường đến khu vực phường 5.
Thì bị tổ công tác phát hiện bắt giữ cùng tăng vật.
Qua xét nghiệm nhanh, Nguyễn Huy Hoàng dương tính với chất ma túy.
Công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa vừa cho biết trên địa bàn đã xảy ra vụ nổ súng.
Làm ba người bị thương vào tối ngày 28 tháng 7.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 h ngày 28 tháng 7, vụ nổ súng xảy ra tại nhà dân ở khu phố 7.
Khi nhiều người đang ngồi nói chuyện ở trong nhà thì một nam thanh niên đi xe máy tới.
Rút súng bắn nhiều nhát khiến hai nạn nhân bị thương.
Phát hiện vụ việc, người dân ở gần đó lao ra vây bắt, nghi phạm cầm dao chém chống trả khiến một người dân bị thương.
Đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó và được chuyển giao cho công an phường Ninh Hiệp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ninh Hòa xác định nghi phạm là Phan Thành Dũng.
Sinh năm 1994, trú ở tổ dân phố 6, phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Dương Ngọc Liên, chú thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Theo hồ sơ điều tra, từ năm 2020 đến tháng 5 năm 2022, lợi dụng lòng tin của người dân.
Liên đứng ra tổ chức nhiều dây hụi để người dân địa phương tham gia.
Trong thời gian này, Liên đã sử dụng tiền đóng hụi của hụi viên để tiêu xài cá nhân.
Dẫn đến mất cân đối về tài chính, đồng thời lập ra 27 dây hụi khống chế để tiếp tục chiếm đoạt gần 1,9 tỷ đồng của hụi viên.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày hôm nay, cơn mưa rông kèm theo lốc xoáy đã quét ngang qua hai bờ kênh thuộc khu vực ấp Phước Trung.
Xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, làm thiệt hại 15 căn nhà dân và làm thiệt hại nhiều hoa màu cây ăn trái.
Trong số 15 căn nhà bị lốc xoáy gây thiệt hại, có 10 căn nhà bị tốc mái và 5 căn nhà bị sập hoàn toàn.
Đưa những hộ dân này lâm vào cảnh màn trời chiếu đất và để kịp thời giúp đỡ những hộ dân với gần 100 người trực tiếp bị ảnh hưởng do thiên tai.
Vào chiều ngày hôm nay, lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Kiên Giang cùng với lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Châu Thành đã đến thăm, vận động bà con vượt qua khó khăn.
Đồng thời trước mắt hỗ trợ 5 trường hợp bị sập nhà mỗi gia đình 3 triệu đồng và 10 gia đình có nhà bị tốc mái mỗi gia đình là 2 triệu đồng.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương cũng sớm có mặt giúp người dân dọn dẹp, sửa chữa, cất mới nhà để sớm ổn định cuộc sống.
Trong suốt đêm ngày hôm qua và rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng cứu nạn cứu hộ của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp với Điện lực Đồng Xoài, đội mưa xuyên đêm đi cứu hộ, dọn dẹp số cây xanh bị đổ gãy sau cơn mưa rông xảy ra vào chiều tối ngày 28 tháng 7, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Chiều tối ngày 28 tháng 7, một trận mưa lớn kèm theo dông lốc tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã làm nhiều cây lớn, pano, biển quảng cáo và trụ điện ở một số tuyến đường trong nội ô thành phố bị gãy, đổ và hư hỏng.
Các cây lớn bị đổ gãy, đè vào các đường dây điện và cản trở các tuyến giao thông, gây khó khăn, nguy hiểm cho việc đi lại và sinh hoạt của nhân dân.
Nguy cơ mất an toàn về điện và trật tự an toàn giao thông ở các điểm có cây lớn đổ, gãy rất cao.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ gồm 25 cán bộ chiến sĩ cùng các phương tiện, trang thiết bị phục vụ công tác thuộc Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ được lệnh lên đường làm nhiệm vụ ngay sau khi cơn dông vừa dứt.
Tại giao lộ đường Trường Trinh và đường Nguyễn Thị Định, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Một cây lớn bật gốc chắn ngang đầu đường Nguyễn Thị Định và đè lên đường dây điện.
Để xử lý được cây lớn này, lực lượng cứu hộ phải phối hợp với điện lực thành phố cắt điện trước khi tổ chức cắt dọn cây.
Do cây lớn, nhiều cành lá sum xuê nên phải nhờ đến xe cẩu chuyên dụng của cơ quan điện lực đưa cán bộ cứu hộ sử dụng cơ máy lên cao tiến hành cắt dần các cành cây. Nhận được lệnh đi cứu nạn cứu hộ, cây xanh đổ ra ngoài đường thì đơn vị cũng cho một xe cứu nạn cứu hộ, một xe chở phương tiện cùng 25 cán bộ chiến sĩ đi tham gia dọn dẹp cây xanh cho tiến hành xử lý. Điểm này điểm thứ ba thì về tài sản thì cũng chưa thấy thiệt hại gì về.
Tại đường Bùi Viện, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, một cây lớn bật gốc chắn ngang đường.
Anh Hà Quang Thông, người dân ở đây cho biết đã tự cắt dọn nhưng không dọn hết được do cây quá lớn.
Xe cẩu đến cũng không dám cẩu vì sợ điện chưa cắt. Khi có lực lượng công an đến hỗ trợ, cây mới được dọn đi.
Mà chắc em cũng dọn hết được. Mà xe ô tô rồi xe máy người ta không đi được.
Là nhiều khi như vậy mà đến mấy cầu đến cùng là không dám cầu, không mà làm được.
Nhưng mà giờ yên tâm chưa? Mà giờ yên tâm chưa?
Dạ, em yên tâm rồi.
Nhanh chóng, khẩn trương làm việc để xử lý các cây đổ gãy, đảm bảo an toàn cho người dân.
Sau cơn mưa lớn, ở những địa điểm có cây đổ hoặc có chướng ngại vật gây mất an toàn cho sinh hoạt của người dân.
Cần phải dọn dẹp.
Vẫn có các cán bộ chiến sĩ hối hả làm việc đầy tinh thần trách nhiệm.